Lâm Bình là huyện vùng cao của tỉnh Tuyên Quang với nhiều tiềm năng phát triển du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng.
Những năm qua, cùng với việc đẩy mạnh xây dựng cơ sở hạ tầng, quảng bá hình ảnh, các sản phẩm du lịch.
Và nhờ phát triển du lịch mà dịch vụ đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện đã từng bước được cải thiện và nâng cao.
Huyện Lâm Bình có trên 33.000 người, trong đó dân tộc thiểu số chiếm trên 95.
Lâm Bình có hồ nước lớn diện tích trên 8.000 hectare.
Trên địa bàn huyện có nhiều danh lam thắng cảnh đẹp như danh thắng quốc gia 99 ngọn núi Thượng Lâm.
Phong cảnh núi non Khuôn Hà, Lăng Can, những thác nước kỳ vĩ, thác Nậm Me, thác Khuổi Nhi.
Đây là những tiềm năng để Lâm Bình phát triển du lịch sinh thái, du lịch khám phá, du lịch cộng đồng.
Homestay gồm có các cái dịch vụ là như tắm thuốc người Dao đỏ và các cái dịch vụ ăn uống, rồi là tiếp đón các cái du khách trong và ngoài nước. มาเริ่มวิ่งเป็น
Đây là lần đầu tiên tôi đến với Lâm Bình. Tôi thấy cuộc sống của con người nơi đây rất thú vị, mọi người rất hòa đồng, vui vẻ.
Từ đầu năm đến nay, Lâm Bình đã đón trên 100.000 lượt khách đến tham quan.
Nhờ đẩy mạnh phát triển du lịch nên đời sống của người dân trên địa bàn huyện từng bước được cải thiện, góp phần giúp huyện giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Hiện huyện còn trên 40% hộ nghèo, giảm trên 5,5% so với năm 2013.
Gian tới các hộ gia đình ở địa phương.
Tham gia vào lĩnh vực dịch vụ du lịch, xây dựng các sản phẩm du lịch, đặc biệt là những cái sản phẩm đặc sắc nhằm phát huy cái lợi thế về không gian cảnh quan.
Về bản sắc văn hóa, về con người của Lâm Bình để làm sao mà nhiều doanh nghiệp, nhiều công ty lữ hành cũng nhiều du khách cả trong nước và quốc tế biết về sản phẩm du lịch của Lâm Bình.
Với những kết quả đã đạt được cùng những giải pháp cụ thể trong thời gian tới, du lịch của huyện Lâm Bình sẽ ngày càng phát triển.
Có phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Huyện Lâm Bình phấn đấu đến năm 2025 đón trên 160.000 lượt khách đến tham quan du lịch.